Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, 6 tháng cuối năm, giá thịt lợn có thể sẽ biến động mạnh, đặc biệt là vào dịp cuối năm đến Tết Nguyên đán, khi mà nhu cầu sử dụng thực phẩm của người dân tăng cao.
Dịch tả lợn lan rộng khiến cho giá thịt lợn giữa các vùng miền có biến động thất thường.
Hiện giá bình quân ở thị trường phía Nam khoảng 28.000 đồng đến 35.000 đồng một kg, còn phía Bắc là khoảng 38.000 đồng đến 42.000 đồng một kg.
Cục Chế biến và Phát triển Thị trường Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn dự báo, 6 tháng cuối năm giá thịt lợn có thể sẽ biến động mạnh, đặc biệt là dịp Tết Nguyên đán.
Việc giảm cung không chỉ xảy ra ở thị trường nội địa mà còn ở nhiều nước khác cũng chịu thiệt hại từ dịch tả lợn châu Phi.
Vào cuối năm, Việt Nam có thể thiếu hụt từ 500.000 tấn thịt lợn, chiếm 20% tổng nhu cầu.